Vào sáng ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến thăm hỏi, động viên gia đình các liệt sĩ.
Hy sinh khi làm nhiệm vụ tại Đắk Lắk.
Tham gia cùng đoàn công tác có Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí lãnh đạo các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Các cán bộ chiến sĩ hy sinh gồm Thiếu tá Hoàng Trung và Đại úy Nguyễn Đăng Nhân.
Là hai cán bộ công an xã Ea Katu, Thiếu tá Trần Quốc Thắng và Đại úy Hà Tuấn Anh.
Là hai cán bộ công an xã Ea Tiêu. Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Ea Katu Nguyễn Văn Kiên.
Và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Ea Tiêu Nguyễn Văn Dũng.
Tại nhà các liệt sĩ, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn công tác đã thành kính thắp hương.
Tưởng nhớ những người đồng đội, những người cán bộ đã hy sinh dũng cảm.
Vì sự bình yên của nhân dân.
Chia sẻ với gia đình các cán bộ chiến sĩ về sự mất mát đau xót này, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Những chiến sĩ công an giữa thời bình vẫn chịu nhiều hy sinh, gia đình các anh cũng vậy.
Họ cũng phải gánh nỗi đau mất mát quá lớn vì cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Đảng, Nhà nước, Bộ Công an luôn quan tâm thực hiện tốt chế độ.
Chính sách đối với cán bộ công an hy sinh. Có nhiều.
Hình thức động viên, chia sẻ để thân nhân các gia đình và toàn lực lượng công an nhân dân.
Sớm vượt qua mất mát lớn lao này.
Thay mặt Đảng, Nhà nước để thực hiện chính sách với gia đình người có công.
Lực lượng công an cùng với chính quyền địa phương thăm về chúc sức khỏe bác.
Thắp hương cho liệt sĩ rồi cũng sẽ có những cái giải pháp để ổn định cái cuộc sống của gia đình.
Trước mắt là thấy ở đây thì thôi, nhà cửa thế này cũng sẽ phải tính toán.
Cái thời điểm là thích hợp cho liệt sĩ cũng gọi là yên ổn thì mình sẽ tính thôi.
Đây là sẽ có anh Quy rồi chính quyền địa phương sẽ hỗ trợ.
Công việc mà trước đây nếu mà liệt sĩ mà còn ấy thì phải gánh vác.
Thì bây giờ anh em đồng đội đây là sẽ có trách nhiệm thôi.
Nhân dịp đến thăm hỏi, động viên thân nhân các gia đình liệt sĩ.
Bộ trưởng Tô Lâm đã trao hỗ trợ số tiền 500 triệu đồng.
Để xây nhà tình nghĩa cho mỗi thân nhân liệt sĩ, hai gia đình.
Thiếu tá Hoàng Trung và Thiếu tá Trần Quốc Thắng.
Trao số tiền tiết kiệm trị giá 500 triệu đồng.
Cho mỗi thân nhân các liệt sĩ Nguyễn Đăng Nhân và Hà Tuấn Anh.
Trao 50 triệu đồng cho các gia đình liệt sĩ được trích từ Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương.
Đoàn cũng đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà các cán bộ chiến sĩ công an hai xã.
Ea Katu và Ea Tiêu.
Dịp này, Quỹ thiện tâm của tập đoàn Vingroup.
Cũng đã hỗ trợ thân nhân mỗi gia đình cán bộ.
Chiến sĩ công an xã hy sinh, số tiền 500 triệu đồng.
Vào chiều ngày 28 tháng 6, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên cùng các đại biểu Quốc hội tỉnh này.
Đã dự hội nghị tiếp xúc cử tri huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Hưng Yên cùng đại diện các cơ quan ban ngành tỉnh Hưng Yên.
Tại buổi tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên.
Đã thông báo nhanh về một số kết quả kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Và trả lời các kiến nghị của cử tri gửi tới đoàn tại các kỳ tiếp xúc trước.
Theo đó, tại kỳ họp thứ 5, Quốc hội đã xem xét kỹ lưỡng, biểu quyết thông qua 8 luật.
Trong đó cho ý kiến và thông qua theo quy trình tại một kỳ họp đối với hai luật.
Gồm luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân.
Và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh.
nhập cảnh của công dân Việt Nam và luật nhập cảnh, xuất cảnh.
Quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Bên cạnh đó, Quốc hội cũng đã cho ý kiến quyết định nhiều vấn đề kinh tế xã hội.
Quan trọng của đất nước, tiến hành hoạt động chất vấn và cho ý kiến.
Về nhiều dự án luật quan trọng khác như luật đất đai sửa đổi, luật căn cước.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an đã thông tin thêm một số kết quả về kinh tế xã hội của đất nước.
Và tình hình kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi bốn.
Rất trúng, rất đúng. Mà không phải tràn lan, là một việc thôi, cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực, là một vụ án thôi, rút kinh nghiệm, chứ không phải tràn lan. Cũng tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đã trả lời một số kiến nghị của cử tri.
Gửi tới đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên.
Trong đó có kiến nghị về xử lý tình trạng lừa đảo trên không gian mạng. Lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng diễn biến phức tạp. Cái này đúng là một cái phương thức mới trên mạng. Nó rất tiện.

bộ trưởng tô lâm đã trả lời một số kiến nghị của cử tri gửi tới đoàn đại biểu quốc hội tỉnh nguyên trong đó có kiến nghị về xử lý tình trạng lừa đảo trên không gian mạng
bộ trưởng tô lâm đã trả lời một số kiến nghị của cử tri gửi tới đoàn đại biểu quốc hội tỉnh nguyên

Tạo và Giải trí thuộc Hiệp hội Điện ảnh Hoa Kỳ. Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng bày tỏ tin tưởng đây là cơ hội để hai bên có những trao đổi cởi mở.
Thực chất, hiệu quả về tình hình bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ trên không gian mạng.
cũng như những giải pháp hợp tác giữa hai bên thời gian tới.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, trong những năm qua, Chính phủ Việt Nam đã quyết liệt chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Kiên quyết đấu tranh với các hành vi xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Bộ Công an đã phát hiện, đấu tranh với nhiều đối tượng quản trị, điều hành các trang mạng.
Đăng tải nội dung vi phạm bản quyền, cung cấp nội dung số có dấu hiệu xâm phạm quyền tác giả, quyền liên quan.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định Việt Nam hiện có hành lang pháp lý đủ mạnh để có thể xử lý các hành vi vi phạm sở hữu trí tuệ.
Để tăng cường hơn nữa công tác phòng ngừa, đấu tranh với các vi phạm quyền sở hữu trí tuệ nói chung trong thời gian tới.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị các công ty, doanh nghiệp Hoa Kỳ cung cấp các thông tin mà hai bên cùng quan tâm.
Tăng cường hợp tác, phối hợp dựa trên quy định của luật pháp quốc tế, thông lệ quốc tế và pháp luật của hai nước.
Thúc đẩy hợp tác chia sẻ kinh nghiệm, ứng dụng công nghệ thông tin phục vụ công tác quản lý và thực thi pháp luật về bảo vệ bản quyền sở hữu trí tuệ trên không gian mạng.
Tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác nắm tình hình, chủ động nhận diện dự báo từ sớm từ xa về tình hình vi phạm.
Tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, đồng thời chọn những vấn đề nổi cộm để đấu tranh có trọng tâm, trọng điểm theo từng chuyên đề lĩnh vực.
Đây là một trong những yêu cầu quan trọng được Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại hội nghị sơ kết 6 tháng đầu năm 2023 của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Hội nghị được diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Từ đầu năm đến nay, toàn lực lượng đã phát hiện 456 vụ phạm tội về tham nhũng chức vụ.
Và 2.502 vụ phạm tội về trật tự quản lý kinh tế, nhất là đã nhận diện đúng và trúng các hành vi tham nhũng tiêu cực như tại tập đoàn Vạn Thịnh Phát trong hoạt động đăng kiểm, đào tạo và sát hạch lái xe.
Việc xử lý tội phạm ngày càng nghiêm minh theo đúng phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Trong 6 tháng đầu năm đã khởi tố 4.204 bị can, riêng án tham nhũng đã khởi tố 1.150 bị can.
Quá trình điều tra đã làm rõ bản chất vụ việc, bóc gỡ cả tổ chức đường dây.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình tội phạm trong thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị lực lượng cảnh sát kinh tế phải tập trung quán triệt, triển khai hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Các chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an kết luận tại hội nghị sơ kết 6 tháng đầu năm của Bộ.
Trên cơ sở đó, lực lượng cảnh sát kinh tế các cấp cần làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, siết chặt kỷ luật kỷ cương, tổ chức sắp xếp đội ngũ lãnh đạo chỉ huy, cán bộ hợp lý.
Quan tâm đào tạo đội ngũ cán bộ về năng lực nghiệp vụ, kiến thức pháp luật và bản lĩnh chính trị vững vàng. Thứ trưởng cũng yêu cầu đẩy mạnh các mặt công tác nghiệp vụ cơ bản, khắc phục ngay những hạn chế còn tồn tại.
Chủ động phát hiện, kiến nghị xây dựng và hoàn thiện thể chế quản lý theo hướng đồng bộ, chặt chẽ.
Nhất là một trong số lĩnh vực trọng điểm như đất đai, tài chính, thuế, đầu tư công, giao thông, thương mại điện tử.
Đồng thời đảm bảo tiến độ các vụ án, vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo các cấp theo dõi chỉ đạo.
Như tin đã đưa, từ ngày 25 đến ngày 28 tháng 6, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và đoàn.
Đại biểu Việt Nam đã thăm chính thức Trung Quốc và dự hội nghị thường niên các nhà tiên phong lần thứ 14.
Của Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF. Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã tháp tùng và tham gia các hoạt động của Thủ tướng.
Tại thủ đô Bắc Kinh, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã có buổi làm việc với đồng chí Hứa Cam Lộ.
Phó Bí thư Đảng ủy, Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc, kiêm Cục trưởng Cục Quản lý Di dân Quốc gia Trung Quốc.
Đồng chí Vương Chấn Giang, Thứ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc.
Thứ trưởng Bộ An ninh Quốc gia Trung Quốc Thạch Hảo Dũng và tham dự hội nghị về chính sách quản lý di dân ASEAN cộng.
Và sau đây là tổng hợp của Chí Trung, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân theo đoàn công tác.
Tại buổi làm việc với đồng chí Hứa Cam Lộ, Phó Bí thư Đảng ủy, Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc.
Kiêm Cục trưởng Cục Quản lý Di dân Quốc gia Trung Quốc. Hai bên thống nhất tăng cường trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Tiếp tục đảm bảo an ninh, an toàn các đoàn cấp cao, các sự kiện chính trị quan trọng ở mỗi nước.
Làm tốt công tác bảo hộ công dân, phối hợp đấu tranh chống các loại tội phạm.
Tăng cường công tác tuyên truyền và phổ biến pháp luật về xuất nhập cảnh, các phương thức, thủ đoạn.
Dấu hiệu nhận biết hoạt động phạm tội, yêu cầu công dân nước mình khi nhập cảnh nước bên kia.
Phải tuân thủ các quy định của pháp luật nước sở tại nói chung, các quy định về xuất nhập cảnh nói riêng.
Tăng cường tuần tra biên giới hai nước, siết chặt công tác kiểm tra, kiểm soát tại các cửa khẩu, đường mòn, lối mở.
Tập trung các hướng, địa bàn trọng điểm để kịp thời phát hiện và ngăn chặn hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Tăng cường phối hợp tổ chức các khóa đào tạo, tập huấn về lĩnh vực quản lý di dân và xuất nhập cảnh giữa hai nước.
Trong chương trình làm việc, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam Thượng tướng Lương Tam Quang.
Và đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Hứa Cam Lộ đã chủ trì lễ ký kết kế hoạch triển khai cao điểm phòng chống xuất nhập cảnh trái phép Việt Nam Trung Quốc.
Tại hội đàm với đồng chí Vương Chấn Giang, Thứ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc, lãnh đạo hai bộ đã thống nhất sớm thúc đẩy thực hiện một số nội dung.
Như báo cáo cấp có thẩm quyền cho phép hai bộ chính thức thiết lập quan hệ hợp tác để triển khai trên các lĩnh vực mà hai bộ có chung chức năng.
Nhiệm vụ, thúc đẩy trao đổi đoàn cấp cao và các cấp. Hai bên nghiên cứu xây dựng, ký kết văn bản hợp tác, tạo khuôn khổ pháp lý để triển khai hợp tác trên các lĩnh vực chung.
Bộ Tư pháp Trung Quốc quan tâm hỗ trợ tối đa, bảo đảm quyền lợi ích hợp pháp đối với số phạm nhân quốc tịch Việt Nam đang chấp hành án phạt tù tại các cơ sở giam giữ ở Trung Quốc.
Hai bên đẩy nhanh tiến độ đàm phán, ký kết hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù Việt Nam Trung Quốc để thực hiện việc chuyển giao các phạm nhân có nguyện vọng về nước chấp hành án trên tinh thần nhân đạo.
Hai bên đẩy mạnh triển khai hỗ trợ đào tạo tập huấn cán bộ, chia sẻ kinh nghiệm công tác đối với lĩnh vực quản lý trại giam và xây dựng pháp luật hai nước.
Phát biểu tại hội nghị về chính sách quản lý di dân ASEAN cộng, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh là một nước thành viên ASEAN, với vai trò và trách nhiệm của mình.
Việt Nam luôn tích cực tham gia các khuôn khổ hợp tác, diễn đàn khu vực về vấn đề quản lý dòng di cư.
Việt Nam hoan nghênh và đánh giá cao cơ chế hợp tác mở rộng của DGICM ASEAN với các nước đối tác, đối thoại để cùng nhau thảo luận, trao đổi kinh nghiệm.
Quan điểm về quản lý di cư, góp phần quan trọng thúc đẩy di cư hợp pháp, nâng cao hiệu quả quản lý biên giới, đấu tranh phòng chống tội phạm buôn người.
Và đưa người di cư trái phép của các nước thành viên ASEAN cũng như của toàn khu vực.